Thưa quý vị, chắc hẳn quý vị vẫn còn nhớ chú robot có tên Asimo, một biểu tượng về công nghệ cao của đất nước Nhật Bản.
Ra đời năm 2000, Asimo được cho là thông minh giống người số 1 trên thế giới vì có thể thực hiện các cử chỉ, biểu cảm giống như con người như là khóc, tức giận, vui mừng, ngạc nhiên hay khoái chí.
Ngoài ra, nhờ có các khớp nối cổ và tay giống con người, các cử động tay và cổ tay của Asimo rất linh hoạt với bàn tay có 5 ngón cho phép nắm chặt cả 5 ngón tay cùng lúc hay thực hiện các động tác khác như bắt tay, chỉ đường, gật hoặc nghiêng đầu lên xuống.
Vâng, những động tác mà chú robot Asimo có thể thực hiện quả thật không khác con người phải không?
Thưa quý vị? Tuy nhiên, đến thời điểm này thì không chỉ tại Nhật Bản mà ở nhiều nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam, robot đã và đang làm được hơn thế nữa.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập đến ngày hôm nay trong phần đầu của chương trình.
Theo các chuyên gia nhận định, với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang tác động mạnh mẽ lên nhiều lĩnh vực.
Ứng dụng robot trong dây chuyền sản xuất công nghiệp sẽ là một trong những trọng tâm của một cuộc cách mạng công nghệ lớn sau Internet.
Nghiên cứu, ứng dụng robot công nghiệp tự động hóa, gia tăng mô hình nhà máy thông minh tại các khu công nghiệp đang là xu hướng phát triển mạnh tại Việt Nam hiện nay.
Thì ứng dụng tự động hóa vào sản xuất là một cái xu thế sử dụng cũng như ở trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Thế thì hiện nay ở Việt Nam robot sử dụng thì ngày càng nhiều.
Nắm bắt được xu thế này, một số viện nghiên cứu, trường đại học trong cả nước đã và đang thực hiện nhiều nghiên cứu về robot.
Tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội có tới 80 đến 90% các nghiên cứu về robot công nghiệp, tiêu biểu là các tay máy robot, các thiết bị hỗ trợ hoạt động của robot.
Đây là đồ gá quay và thiết bị di trượt robot, sản phẩm của đề tài nghiên cứu thiết kế chế tạo đồ gá quay và thiết bị di trượt robot dùng cho công nghiệp của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Hạnh.
Đề tài đã thiết kế và làm chủ công nghệ chế tạo đồ gá hai trục quay và thiết bị di trượt robot nhằm mở rộng khả năng công nghệ của robot công nghiệp.
Thay thế cho việc nhập khẩu các thiết bị này từ nước ngoài. Một robot chỉ có thể thao tác trong một phạm vi công nghệ nhất định. Nếu tăng cái khả năng công nghệ của robot, cái tầm với nó lớn hơn thì thứ nhất là độ chính xác giảm, thứ hai là giá thành sẽ rất đắt. Một cái thiết bị di trượt robot, tiếng Anh gọi là slider, thì nó có thể mang robot đi tầm xa 5 m, 10 m để chi robot có thể gia công được những chi tiết có kích thước lớn hơn. Chúng tôi là tự thiết kế chế tạo và có thể nói là sản phẩm.
Bên cạnh thiết kế, chi tiết được nội địa hóa, hệ thống phần mềm đi cùng với sản phẩm cũng được nhóm nghiên cứu tối ưu sao cho đơn giản, tiện lợi nhất với người sử dụng.
Hoàn toàn là bằng tiếng Việt và tất cả các nút, các phím bấm thì đều được tối ưu hóa theo UI UX để sao cho người vận hành, ngay cả là một công nhân bình thường cũng có thể sử dụng được, hoàn thiện, hoàn toàn có thể làm chủ được. Hiện sản phẩm do nhóm nghiên cứu chế tạo.
Đã được ứng dụng tại nhiều công ty trên cả nước, tại các địa phương như Bình Phước, Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh do giá thành phù hợp.
Được biết sản phẩm có giá từ 300 triệu đồng, rẻ hơn khoảng từ 50 đến 70% so với những thiết bị cùng loại.
Đây là một tín hiệu đáng mừng, nhất là khi việc ứng dụng robot trong nhiều khâu sản xuất của ngành công nghiệp đang ngày càng trở nên phổ biến ở nước ta.
Ngoài lĩnh vực công nghiệp, robot ngày càng được ứng dụng rộng rãi tại nhiều lĩnh vực khác nhau trong cuộc sống và trong số đó không thể không kể đến lĩnh vực y tế.
Ứng dụng robot trong y học chẳng những nâng tầm y học nước nhà mà còn mở ra cơ hội cho người có thu nhập thấp được điều trị bằng kỹ thuật cao.
Đây là ca phẫu thuật của một bệnh nhi 12 tháng tuổi ở huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Bé được chuẩn đoán bị bệnh phình đại tràng bẩm sinh, đoạn cuối của trực tràng không có mạch thần kinh nên không co bóp được.
Bé không thể tự đi ngoài và còi cọc dẫn đến thiếu máu.
Sau khi được các bác sĩ tư vấn, gia đình bệnh nhân đồng ý thực hiện phẫu thuật kỹ thuật cao mổ bằng robot.
Dưới sự trợ giúp của robot thì phẫu thuật nó trở nên rất là chính xác và rất là an toàn, không mất một chút máu nào và cũng không phải truyền máu trong mổ.
Và mọi cái thao tác, cái động tác đều vô cùng thuận lợi như là mình lập trình.
Với đầu camera thông minh, góc phẫu thuật rộng 540 độ trên hình ảnh 3D cho phép các cánh tay robot có thể xoay chuyển ở mọi góc độ.
Ngóc ngách của vị trí cần mổ mà cánh tay người phẫu thuật viên khó thực hiện.
Ưu việt của phẫu thuật nội soi robot là vùng phẫu thuật thu hẹp, ít xâm lấn, không gây sang chấn và ít chảy máu.
Mức độ cảm giác đau của bệnh nhân được hạn chế đến mức tối đa nên trạng thái hồi phục sức khỏe nhanh.
Sau mổ, người bệnh điều trị không quá một tuần thì xuất viện.
Cho đến nay những cái bệnh nhân của tôi mổ thì chưa gặp một cái biến chứng nào dù là nhỏ nhất.
Chưa có một biến chứng nào, kể cả nhiễm trùng vết mổ, áp xe tồn dư, bục xì dò miệng nối, chưa có một biến chứng nào cả.
Tất cả các cháu khám lại cho tới thời điểm này khoảng khoảng độ trung bình, thời gian theo dõi trung bình khoảng gần 2 năm.
Những bệnh lý nang ống mật chủ chúng tôi chưa gặp cái biến chứng nào cả.
Theo thống kê chưa đầy đủ, mỗi năm nước ta có hàng chục nghìn trường hợp bị u nang ống mật chủ.
Teo đường mật bẩm sinh, thận ứ nước, các bệnh lý về tiêu hóa, tiết niệu.
Việc đưa công nghệ phẫu thuật nội soi bằng robot vào ứng dụng nhằm điều trị các chứng bệnh hiểm nghèo cho trẻ em.
Là cơ hội tạo điều kiện cho các bé được thụ hưởng những thành tiệu khoa học trong y học hiện đại.
Phẫu thuật nội soi bằng robot là một trong những đột phá không chỉ của Bệnh viện Nhi Trung ương mà còn của toàn ngành y tế Việt Nam.
Hiện trên cả nước đã có nhiều đơn vị như Bệnh viện Bình Dân hay Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng robot để phẫu thuật nhằm góp phần nâng cao hiệu quả điều trị cho người bệnh.
Ngoài lĩnh vực y tế, với công nghệ ngày càng phát triển, robot thậm chí còn được nghiên cứu để thay thế con người trong những công việc hàng ngày.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng đến với chú robot lễ tân tên là Skybot do nhóm sinh viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh chế tạo.
Để xem Chúa có thể hỗ trợ được những gì cho con người.
Nhà khách An Bình, một trong những nhà khách lớn nhất của tỉnh Ninh Bình.
Hàng ngày nơi đây tiếp đón nhiều lượt khách trong nước và quốc tế đến tham quan danh thắng của địa phương.
Thời gian qua, du khách ở đây rất hào hứng với sự xuất hiện của chú robot có hình dáng của một chàng lễ tân với khả năng giao tiếp đáng ngạc nhiên.
Tôi tên Skybot.
Xin chào, rất hân hạnh được tiếp đón bạn.
Con robot này trò chuyện nghe rất là dễ chịu và trả lời rất là thông minh.
Có những cái con robot như này thật sự rất là tốt mà hỗ trợ được đối với không chỉ công việc của em mà những công việc khác thì rất là nhiều.
Được biết, chú robot lễ tân trên có tên gọi là Skybot, sản phẩm của nhóm nghiên cứu thuộc Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Chú có phần đầu là màn hình hiển thị và tương tác với người dùng, có khuôn mặt với nhiều trạng thái biểu cảm khác nhau.
phần đầu của chú được lắp vào bàn tay
Camera và micro để xử lý hình ảnh và âm thanh của người đứng đối diện.
Phần thân chứa các thiết bị và linh kiện điện tử để điều khiển hoạt động.
Ngoài ra, Skybot còn có thể tiến, lùi, quay phải hay quay trái.
Bên cạnh đó, chú robot này cũng có thể cung cấp các chức năng giải trí như selfie, nghe nhạc, vẽ tranh, v.v.
Nhằm hỗ trợ nhu cầu thư giãn và tạo sự thân thiện cho người tiếp xúc.
Các ứng dụng cần nhân viên lễ tân thì rất là nhiều.
Như nhà hàng, khách sạn.
Hay là trường học.
Robot sẽ có thể trò chuyện và cung cấp thông tin về các khu vực, địa điểm và các thủ tục cho người hỏi.
Để chế tạo ra chú robot này, ban đầu nhóm sinh viên vẽ ra hình dáng chú robot dưới dạng 3D.
Sau đó tìm mua linh kiện.
Riêng phần khuôn vỏ, nhóm mất 4 tháng để chế tạo với các công đoạn gồm cắt gọt khuôn, đắp vật liệu bằng composite, sơn màu sắc để nhìn giống như người thật.
Phần mềm cũng được nhóm tự lập trình.
Phần mềm tụi em viết ra dựa trên ngôn ngữ C.
Phần mềm này sẽ thu tín hiệu âm thanh của người nói vào và gửi dữ liệu âm thanh này lên mạng để xử lý.
Sau đó sẽ trả về dưới dạng những đoạn chữ.
Rồi tụi em sẽ xử lý cái đoạn chữ này để chuyển đổi ra một đáp án thích hợp rồi chuyển lại thành âm thanh.
Nhóm nghiên cứu cho biết thêm, ban đầu nhóm chỉ tập trung nghiên cứu những chức năng đơn giản.
Nhưng hiện nhóm đã phát triển thêm các ứng dụng hỗ trợ ngôn ngữ ký hiệu cho người khiếm thính.
Hiện nhóm đang có kế hoạch mở rộng thêm các chức năng để có thể ứng dụng tại các bệnh viện, trường học.
Được biết, ngoài vai trò là lễ tân tại nhà khách An Bình, Skybot cũng được thử nghiệm thành công tại trường Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Với vai trò trợ giúp các bạn sinh viên trong việc hướng dẫn các thông tin về điểm số, kỳ thi cuối năm và chỉ dẫn vị trí các khu vực trong trường.
Hiện nay robot á, thì robot đặc biệt là robot tiếp tân hoặc là robot dịch vụ thì đây là một cái mảng khá là mới trên thế giới.
Chúng ta đang sống trong cái thời đại của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cách mạng này với cái nền tảng đó là trí tuệ thông minh nhân tạo cũng như là robot, nó sẽ thay đổi cái cuộc sống của chúng ta khá là nhiều.
Và như vậy thì ở đây các bạn sinh viên cũng như các vấn đề về robot dịch vụ chúng ta đang đặt tới đó.
Chúng ta hướng tới cộng đồng, chúng ta hướng tới một cái xã hội nó văn minh cũng như là có sự phục vụ của robot nhiều hơn.
Cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư trên thế giới đang diễn ra mạnh mẽ.
Cụm từ này nhằm nói tới chiến lược phát triển công nghệ cao, ngành sản xuất chủ yếu dựa vào robot mà không cần sự tham gia của con người.
Mặc dù Việt Nam vẫn chưa có một ngành công nghiệp robot thực sự, nhưng hiện nay nhiều doanh nghiệp, viện trường trong nước đã thực hiện thành công một số sản phẩm robot được thị trường đón nhận.
Thông qua những sản phẩm sáng tạo như thế này, các bạn trẻ đã cho thấy Việt Nam đang sẵn sàng tiến gần hơn nữa với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư của thế giới.
Quý vị khán giả thân mến, bóc lạc là công việc mà thoạt nghe có vẻ rất dễ thực hiện.
Tuy nhiên, bóc cả tấn lạc bằng tay trong khoảng thời gian ngắn thì không hề đơn giản chút nào, phải không thưa quý vị?
Với mục đích giúp bà con nông dân đỡ vất vả khi phải bóc lạc thủ công bằng tay.
Một cựu binh người dân tộc Sán Dìu.
Ông Lê Duy Bảo ở Thái Nguyên đã nghiên cứu và cho ra đời sản phẩm máy bóc vỏ lạc.
Trong phần cuối của chương trình, chúng tôi muốn mời quý vị cùng trải nghiệm chiếc máy thú vị này.
Giống như bao gia đình khác đang sinh sống tại vùng đất Hóa Thượng.
Một xã miền núi khó khăn của tỉnh Thái Nguyên, gia đình bà Phó Thị Hồng đã có nhiều năm trồng lạc.
Bà Hồng cho biết mỗi năm gia đình bà trồng được hai vụ, thu hoạch trên 1 tấn lạc mỗi năm.
Nhờ cây lạc mà kinh tế của gia đình bà ngày càng khấm khá phát triển.
Để nâng cao giá trị củ lạc, gia đình bà thường tiến hành phơi khô rồi tách vỏ bán hạt lạc.
Cùng với việc trồng lạc, bóc vỏ lạc cũng là công việc mà gia đình bà Hồng phải thực hiện bằng tay trong rất nhiều năm. Công việc bóc thuê lạc hoặc là bóc của nhà thì toàn bóc bằng tay, xong là bóc tay đau thì lại làm cái nhắp, cứ nhắp từng hạt thế này, nó vỡ xong là được một củ là vứt, nhân ra nhân, lạc ra lạc. Tức là làm ngày thì không được bao nhiêu thì đến đêm lại phải.
Chứng kiến gia đình và bà con hàng xóm hàng ngày mất nhiều thời gian và công sức để bóc vỏ lạc.
Ông Lê Duy Bảo quyết tâm nghiên cứu tìm ra cách chế tạo chiếc máy bóc lạc.
Tuy nhiên, để bắt đầu công việc thì không đơn giản chút nào.
Bởi ông chưa từng được học hành hay đào tạo qua bất cứ trường lớp nào về cơ khí.
Nhưng những khó khăn ấy không làm nản lòng người cựu chiến binh Lê Duy Bảo.
Sau một thời gian mầy mò, tỉ mỉ.
Thiết kế, lắp ráp, ông Bảo đã cho ra đời chiếc máy bóc lạc bằng gỗ trước sự vui mừng của bà con trong xã.
Do máy nhỏ gọn nên có thể đặt ở nhiều vị trí và di chuyển khá dễ dàng.
Nguyên lý cơ bản của máy là dùng trục quay có cạnh trái khế sát vào lớp vỏ bọc bên ngoài.
Để vỏ lạc sập ra cho hạt rơi xuống và tách rời khỏi vỏ.
Người sử dụng chỉ cần dùng dụng cụ sàng sẩy để thổi vỏ lạc ra ngoài, còn nhân lạc ở lại.
Năng suất thì nó cũng hơn nhiều.
So với lại những người bóc tay.
Hàng nửa tiếng hoặc là 10 phút mới có được nửa, 20 phút mới được nửa bơ, thí dụ như thế.
Thế thì bây giờ nó cũng chắc là nó hơn chứ, hơn nhiều hàng trăm lần chứ.
Mặc dù đã giúp bà con nông dân tiết kiệm thời gian, công sức khi bóc lạt.
Tuy nhiên, do còn một số hạn chế nhất định như chất liệu máy chưa tốt, dẫn đến việc khi bóc.
Nên sáng chế của ông vẫn chưa được thương mại hóa rộng rãi.
Máy bóc vỏ lạc của bác Lê Duy Bảo thì rất là một giải pháp rất là hữu ích.
Đối với bà con cũng như là các hộ ở nông thôn thì góp phần là với chi phí rẻ và tăng năng suất lao động.
Tuy nhiên thì để mà hướng tới sản phẩm thương mại trên thị trường và hoàn thiện hơn nữa.
Chắc là trong thời gian tới thì bác cũng phải kết hợp với các nhà khoa học.
Để mà cải tiến cũng như là hoàn thiện.
Các cái chức năng của máy.
Cũng phải có một ít vốn để sản xuất.
Chuyển từ cái gỗ này sang ý tưởng sắt bằng kim loại.
Là thứ nhất là nhẹ này, dễ mang này, không đồ sộ này.
Mà tiết diện các thứ của nó thì cũng dễ sản xuất.
Thực tế cho thấy nhờ có máy bóc lạc của ông Lê Duy Bảo.
Mà khoảng 10 năm nay, người dân nơi đây.
Đã thoát khỏi công việc bóc vỏ lạc thủ công.
Nhiều hộ dân đã mạnh dạn đầu tư mở rộng thêm diện tích trồng lạc.
Từ đó vươn lên thoát nghèo.
Ngoài sản phẩm máy bóc vỏ lạc, ông Bảo còn nghiên cứu đầu tư sáng chế.
Cải tiến một số công cụ phục vụ sản xuất hiệu quả.
Như máy sấy ngô, sắn, máy cuộn dây điện, v v.
Những sản phẩm này đều có điểm chung là dễ sử dụng.
Mang lại nhiều tiện ích, góp phần giúp bà con nông dân.
Ở một xã miền núi của tỉnh Thái Nguyên.
Biết ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống đã hết.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
tại không giờ quen thuộc lúc hai mươi h ba mươi phút tối thứ tư hàng tuần